Tỉnh Phú Yên đang tiến hành hỗ trợ các doanh nghiệp chuyên bao tiêu sản phẩm tôm hùm của ngư dân.
Tham gia vào các chương trình kết nối cung cầu tại các thành phố lớn.
Và chủ trương này thì nhằm chủ động mở rộng mạng lưới tiêu thụ sản phẩm tôm hùm thị trường nội địa.
Hạn chế bị động từ các thị trường nước ngoài.
Từ cuối tháng 9, hai doanh nghiệp ở Phú Yên đã tham gia chương trình kết nối cung cầu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để giới thiệu sản phẩm tôm hùm và cũng như là tìm kiếm khách hàng tại thị trường lớn này.
Đây là cơ sở để tôm hùm Phú Yên được quảng bá tới nhiều thành phố lớn.
Thông qua các sự kiện kết nối cung cầu về sản phẩm nông lâm thủy sản.